các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Di chuyển bằng xe máy trở về quê sau nhiều tháng gặp khó khăn vì dịch COVID-19. Ninh Thuận đã phối hợp với các địa phương dẫn đoàn, đón tiếp và thực hiện cách ly người dân an toàn đúng quy định phòng chống dịch.
Rất vui mừng khi được trở về nhà sau nhiều tháng thất nghiệp, bó gối ngồi trong nhà trọ để chờ hỗ trợ. Tuy nhiên, có một số người phản ánh đã bị công an huyện Thuận Nam lập biên bản xử phạt 5 triệu đồng khi trở về quê bằng xe máy.
Trao đổi về vấn đề này, Đại tá Nguyễn Thế Hùng, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Trong thời gian qua, Công an tỉnh đã phối hợp chặt chẽ với các sở ngành để dẫn đường, hỗ trợ người dân trở về quê tránh dịch COVID-19.
Công an tỉnh Ninh Thuận đã đánh giá số lượng người về là rất lớn, vì vậy đã báo cáo lãnh đạo tỉnh xin ý kiến về việc xử lý.
Qua đó, cơ quan này nhận được chỉ đạo về việc vi phạm pháp luật phải được xử lý theo quy định.
Giám đốc Công an tỉnh Ninh Thuận giải thích, do số lượng người trở về cùng lúc quá lớn, có ngày hơn 3.200 người.
Lực lượng công an không thể xử lý hết, vì vậy chỉ tạm thời ghi nhận biên bản tại huyện Thuận Nam.
Người dân cùng phương tiện sẽ được đưa về địa phương, sau đó lập biên bản xử lý.
Đại tá Nguyễn Thế Hùng cho biết thêm, việc lập biên bản xử lý đều theo quy định không tuân thủ phòng chống dịch của pháp luật.
Công an huyện Thuận Nam đã ra quyết định xử phạt một số trường hợp và có trường hợp đã nộp phạt.
Đại tá Nguyễn Thế Hùng cho biết, việc lập biên bản xử phạt chỉ là động tác kỹ thuật.
Sau khi lập biên bản, công an tỉnh sẽ hướng dẫn người nghèo, những người không có thu nhập làm đơn xin gia hạn hoặc giảm miễn nộp phạt.
Công an tỉnh đang tập hợp tổng số người dân trở về để báo cáo thường trực tỉnh ủy xin ý kiến xử lý vừa đúng pháp luật vừa đảm bảo nhân văn.
Ông Trần Quốc Nam, Chủ tịch UBND tỉnh Ninh Thuận cho biết, công điện của Thủ tướng Chính phủ chưa cho phép người dân di chuyển giữa các tỉnh.
Tuy nhiên, trong những ngày qua, người dân trở về quê số lượng là rất lớn nên việc lực lượng chức năng xử lý không kịp thời.
Việc lập hồ sơ xử phạt người dân trở về quê nằm trong quy định nên tỉnh yêu cầu công an phải xử lý chặt chẽ về hồ sơ.
Tuy nhiên, người dân khi trở về quê đều khó khăn.
Vì vậy, sau khi hoàn thiện hồ sơ, công an sẽ hướng dẫn họ làm đơn kéo dài thời gian nộp phạt hoặc là xin giảm và miễn.
Chúng tôi không có ý định thu một đồng nào của người dân.
Kinh phí phòng chống dịch hiện nay là rất khó khăn, nhưng tỉnh vẫn vận động các mạnh thường quân, nhà hảo tâm lập các bếp ăn không đồng để hỗ trợ miễn phí cho người dân trở về quê, ông Trần Quốc Nam nói.
Công an tỉnh Ninh Thuận luôn là lực lượng tuyến đầu, là chắn trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các phòng ban đoàn thể công an tỉnh cũng quyên góp hỗ.
Trợ hàng trăm tỷ đồng cho người dân khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tương tự như trường hợp trên tại tỉnh Thừa Thiên Huế, cũng đã có những thông tin tỉnh Thừa Thiên Huế xử phạt người tự phát về từ các địa phương thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ đã khiến dư luận quan tâm.
Trên thực tế, địa phương này chưa xử phạt trường hợp nào.
Thông tin chính quyền tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ xử phạt những người về từ các địa phương thực hiện chỉ thị.

Trả lời cho vấn đề trên, đại diện UBND tỉnh cho biết chưa xử phạt bất cứ một trường hợp nào.
Vấn đề này đưa ra chỉ là căn cứ theo quy định chung về hướng xử lý.
Lý do khiến cho dư luận bất bình vì thực tế nhiều công dân đã cầm cự suốt nhiều tháng trong vùng phong tỏa tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Họ đã mất việc làm, không có tiền ăn và không có tiền trả tiền trọ.
Những người con xa quê phải sống nhờ vào nguồn cứu trợ của các tổ chức thiện nguyện và chính sách hỗ trợ cũng như túi an sinh của nhà nước.
Vì vậy nguyện vọng được trở về quê của họ vào lúc này là chính đáng.
Có người bình luận rằng họ đâu còn gì nữa mà còn đòi xử phạt.
Những người có điều kiện để ở lại thì đã không trở về.
Những người đã trở về có nghĩa là họ đã hết cách vì dịch bệnh vây khốn. Con đường trở về quê nhà là con đường đi tìm sự sống. Thông tin xử phạt người trở về từ địa phương thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ được người phát ngôn của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đưa ra vào ngày 4 tháng 10 khi trả lời về hướng xử lý của địa phương đối với những trường hợp.
con đường trở về quê nhà là con đường đi tìm sự sử dụng
Đang thực hiện chỉ thị 16 thì sẽ xử phạt theo quy định. Giải thích thêm về vấn đề này, ông Nguyễn Thanh Bình, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Thừa.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Tướng Chính phủ là vi phạm các quy định về phòng chống dịch sẽ bị xử phạt, ông Bình nói. Theo ông Bình, tinh thần của tỉnh là khuyến cáo người dân tuân thủ theo quy định đối với khu vực đang thực hiện chỉ thị 16, ai ở đâu ở yên đó.
Tuy nhiên, trước tình hình bà con tự phát trở về địa phương với số lượng lớn, đa phần đều rất khó khăn.
Tỉnh đã chủ động tổ chức tiếp nhận bà con tại chốt kiểm soát dịch và đưa đi cách ly tập trung nhằm đảm bảo an toàn cho công dân và cộng đồng.
Xét các yếu tố khách quan, hoàn cảnh, cho đến nay, tỉnh chưa xử phạt các trường hợp nào ngoài xử phạt các trường hợp lái xe lợi dụng tình hình dịch bệnh, cố tình vi phạm, có yếu tố trục lợi khi vận chuyển bà con trở về, ông Bình khẳng định.
Ông Bình nhắc lại lời kêu gọi, mong muốn người dân cân nhắc, không nên tự ý di chuyển, gây mất an toàn cho bản thân và cộng đồng.
Tỉnh đã ban hành kế hoạch đón công dân trở về, ưu tiên cho phụ nữ có thai, người lớn tuổi trong thời gian tới, ông Bình cho biết.
Thực tế tại Thừa Thiên Huế đã có hơn 17.700 người từ các địa phương có dịch trở về tính từ cuối tháng 4 đến nay và họ đã được tiếp nhận bố trí cách ly tập trung miễn phí.
Bên cạnh đó, trong giai đoạn này cũng có hơn 40.737 người từ các tỉnh thành phố có dịch trở về không thuộc diện cách ly tập trung đến cơ sở y tế khai báo đang được theo dõi sức khỏe.
Tất cả những trường hợp này đều chưa có ai bị xử phạt.
Trong số 74 nghị định xử phạt vi phạm hành chính đang có hiệu lực hiện nay, với hơn 300.000 hành vi vi phạm, chính quyền địa phương sẽ không khó khăn trong việc tìm cơ sở pháp lý để xử phạt những người về quê.
Nào là không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền, đến không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người có nguy cơ mắc dịch bệnh theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Hay là không thực hiện các biện pháp phòng chống lây nhiễm đối với người mắc bệnh truyền nhiễm, v.v.
Tuy nhiên, việc xử phạt này sẽ đạt được mục đích gì?
Thông thường một chế tài pháp lý được áp dụng nhằm đạt được các mục đích như giáo dục, răn đe, trừng trị, phòng ngừa.
Việc xử phạt người về quê dường như không phải để giáo dục họ, bởi họ ý thức được sự cần thiết trong việc làm của mình.
Và lại, sự giáo dục chỉ cần thiết khi hành vi của họ là sai trái.
Việc về quê và tuân thủ các quy định cách ly, kiểm tra y tế không phải là hành vi trái pháp luật.
Nên không cần và cũng không nên.
Xử phạt, bởi xử phạt trong trường hợp này không hướng đến mục đích giáo dục.
Việc xử phạt đối với người về quê cũng không thể đạt được mục đích răn đe, trừng trị.
Bởi chẳng có pháp luật nào lại răn đe và trừng trị người về quê vì sự sống, vì nhu cầu chính đáng của họ.
Chính vì không đạt được mục đích răn đe và trừng trị nên cũng không thể đạt được mục đích phòng ngừa.
Vâng, trong bối cảnh đó, việc sớm khởi động các chính sách đón người dân về quê là việc nên làm.
Hãy đón họ về quê với tất cả tình yêu thương.
Để mọi người còn có dịp nhìn nhau, vẫy chào nhau, rồi cùng tin tưởng và phấn đấu vì một Việt Nam tất thắng.
Quý vị thân mến, cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.